Nhằm giới thiệu, cập nhật, bổ sung thông tin kiến thức, nâng cao nhận thức về trí tuệ nhân tạo.
Và khả năng lĩnh vực ứng dụng AI trong nghiên cứu, quản lý, sản xuất.
Ngày 26 tháng 9, Ủy ban nhân dân tp Hồ Chí Minh chỉ đạo Sở Thông tin và Truyền thông, Sở Khoa học và Công nghệ.
Phối hợp tổ chức với Đại học Quốc gia Tp Hcm tổ chức tập huấn trí tuệ nhân tạo và tiềm năng ứng dụng.
Tại đây, chuyên gia giới thiệu về AI, ứng dụng nguy cơ, thách thức về dữ liệu hình ảnh.
Trong giám sát an ninh, giao thông, chẩn đoán ảnh y khoa, theo dõi sông hồ qua dữ liệu vệ tinh.
Dữ liệu văn bản trong phân tích thông tin mạng xã hội, AI trong chuyển đổi số.
Cơ quan quản lý nhà nước, lãnh đạo sở ban ngành, cán bộ công chức, cộng đồng nghiên cứu khoa học.
Đổi mới sáng tạo và doanh nghiệp được cập nhật, bổ sung kiến thức về trí tuệ nhân tạo.
Qua đó ứng dụng linh hoạt, phù hợp công nghệ trí tuệ nhân tạo và hoạt động của đơn vị.
Hướng đến mục tiêu xây dựng tp hcm trở thành đô thị thông minh.